Thực hiện sẽ đảm bảo đúng quy trình của Bộ luật Tố tụng hình sự và đảm bảo vụ án được xét xử và được dư luận cũng như là kể cả những đối tượng phải tâm phục khẩu phục đối với cái công tác điều tra đấu tranh tội phạm của cơ quan điều tra nói riêng và của các cơ quan tiến hành tố tụng nói chung. Cuối năm 2012, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Bình Dương nhận được thông tin về đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn tại địa bàn thành phố Thủ Dầu Một. Chuyên án này thì đầu là nó xuất phát là từ một cái thông tin trao đổi nghiệp vụ rất chi là mong manh trong một cái chuyên án của thành phố Hồ Chí Minh anh em VC04 bắt.
Thì trong một cái quá trình làm việc thì có một đối tượng trong cái trại giam á, nó nói là ở Bình Dương có một cái đối tượng tên là Kim, Kiểm hay Kiệm gì đó không xác định được, mà bán được một số lượng lớn.
Và khi ở dưới thành phố đi lên thì địa điểm là giao ngay gần khu vực ngã tư Địa Chất. Thì thông tin lúc đầu chúng tôi chỉ có tiếp nhận vậy.
Từ nguồn tin ban đầu rất mập mờ, song Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Bình Dương xác định phải quyết tâm làm rõ hiểm nghi.
Lực lượng trinh sát được giao nhiệm vụ rà soát toàn bộ các đối tượng nghi vấn để thu thập tài liệu, chứng cứ, chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng.
Giai đoạn đầu thì chúng tôi đã rà soát và cái quá trình rà soát là chúng ta diễn ra là khoảng nửa năm.
Nửa năm thì sau khi mà khoanh vùng hết thì chúng tôi xác định được.
Một đối tượng nghi vấn. Thì đối tượng này là tên là Lê Đình Kiểm, quê ở Nghệ An và hiện là sống ở khu dân cư Phú Hòa 1 của Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Về công ăn việc làm á, thì qua quá trình mà theo dõi thì không phát hiện là đối tượng là có kinh doanh về cái lĩnh vực nào.
Để che giấu cái thân phận thì đối tượng là nói mình là hoạt động trong cái lĩnh vực mà mua bán về bất động sản, kinh doanh về cái ngành gỗ.
Mặc dù Lê Đình Kiểm có những bất minh về tài sản, song để xác định được chính xác y có liên quan đến đường dây mua bán cá chép trắng hay không.
Thì trinh sát phải trả lời được thông tin khởi nguồn về thân phận, lai lịch của Kiểm.
Nhiều ngày liền, trinh sát bí mật thu thập từng mảnh giấy bạc đã bị đốt cháy trong túi rác thải sinh hoạt trước nhà Kiểm.
Để gửi về phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh để giám định.
Kết quả cho thấy trong mảnh giấy bạc còn sót lại có chứa ma túy.
Từ đó càng củng cố thêm niềm tin của trinh sát rằng Kiểm có sử dụng ma túy và liên quan đến đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Trong một cái tổ chức cái đường dây này là.
Nói chung là cái đối tượng này cùng.
Anh em họ hàng với nhau thôi chứ không có người ngoài, nên là chúng hoạt động rất là tinh vi.
Và bản thân cái đối tượng Kiểm này là khi mà cư trú trên địa bàn tỉnh Bình Dương á, thì cũng lai lịch cũng rất là.
Kín, không bộc lộ cái thân phận của mình ra, nên trong quá trình xác minh mà để xác định cái lai lịch rõ của Kiểm á, thì công an Bình Dương cũng đã vất vả.
Tìm đủ mọi cách.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và cuối cùng là cũng đã làm rõ được cái lan ăn lai lịch của đối tượng.
Tài liệu trinh sát thu thập được từ cuối năm 2000.
Lê Đình Kiểm đã rủ anh trai là Lê Văn Hạnh lập kế hoạch thiết lập đường dây mua bán ma túy.
từ ngày một tháng năm năm hai nghìn mười hai lê đình kiểm đã rủ anh trai là lê văn hạnh lập kế hoạch thiết lập đường dây vô bắn ma túy
từ ngày một tháng năm năm hai nghìn mười hai lê đình kiểm đã rủ anh trai là lê văn hạnh lập kế hoạch thiết lập đường dây vô bắn ma túy

lê đình kiểm đã rủ anh trai là lê văn hạnh lập kế hoạch thiết lập đường dây vô bắn ma túy

lực lượng trinh sát đã xác định được phương thức thủ đoàn hoạt động của các đối tượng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

Tân Vạn thì bị trinh sát ập đến bắt quả tang. Tang vật thu giữ là hai bánh heroin mà Vân mua từ Lê Đình Kiểm.
Với giá 18.000 đô la Mỹ.
Chúng tôi khảo sát nắm rõ quy luật.
Và lên kế hoạch bắt thì cũng được sự phê chuẩn của đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Anh em chúng tôi sẽ bố trí lực lượng bắt.
Thì xác định một câu là bắt là phải thắng.
Chắc chắn, tại vì cái công sức trong cái chuyên án này rất chi là dài.
Anh em là thường thường là làm đêm không à, chứ không có làm ngày.
Nên cái xác định tầm quan trọng của nó.
Và cũng xác định là đối tượng này là nguy hiểm.
Bắt là khả năng án tử cao.
Sự chống trả sẽ có.
Sau khi mà được phê chuẩn công án thì chúng tôi đã chọn cái cách bắt là bất ngờ. Cùng thời điểm, các tổ công tác khác của ban chuyên án tiến hành bắt khám xét khẩn cấp đối với Lê Đình Kiểm. Cái gì đây? Thu giữ 32 bánh heroin, 1 kg ma túy đá, 99.400 đô la Mỹ và hơn
Nhiều nữ trang bằng vàng, giấy tờ nhà đất và hàng loạt phương tiện vật chứng liên quan đến vụ án. Trên cơ sở.

tiến hành bắt khám sát khẩn cấp đối với lê đình kiểm

các tổ công sát chấp một trăm linh k
Trên dưới 600 bánh heroin trong cái đường dây này. Qua đấu tranh, Lê Văn Hạnh khai nhận mua heroin tại Nghệ An với giá 7.000 đô la Mỹ một bánh. Ma túy tổng hợp được mua với giá.
tính như chín nghìn bốn trăm linh usd
vẫn có một cái bát trong như thế này
vẫn có một cái bát trong như thế này